Thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ gắn biển đường phố mang tên ba danh nhân nổi tiếng.
Đại tướng Mai Chí Thọ, đồng chí Nguyễn Lam và giáo sư Đào Văn Tập.
Cả ba đường mới đều thuộc địa phận quận Long Biên, trong đó hai phố Mai Chí Thọ và Đào Văn Tập.
Nằm ở đoạn ngã ba giao cắt phố Đoàn Khuê tại khu đô thị Vincom Riverside.
Và phố Nguyễn Lam nằm ở ngã ba phố Sài Đồng.
Đây đều là những đoạn đường mới được xây dựng rất rộng rãi và sạch đẹp.
Buổi lễ gắn tên biển đường phố mang tên các vị danh nhân được xem là hoạt động để ghi nhớ.
Vinh danh những đóng góp to lớn của ba đồng chí, đồng thời tỏ lòng biết ơn sâu sắc của Đảng bộ.
Chính quyền, nhân dân thủ đô đối với những danh nhân có công lớn đối với đất nước, với dân tộc.